Vâng, những chính sách hỗ trợ của nhà nước đã kịp thời tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp.
Giúp cho họ trong tài khoản ngắn hạn có điểm tựa, có chi phí, có các khoản giảm thuế để tái đầu tư.
Tái cấu trúc lại công ty và cũng như là phục hồi bền vững.
Và theo các chuyên gia, đây là gói hỗ trợ mang đầy tính nhân văn và thực sự có ý nghĩa.
Đối với cộng đồng doanh nghiệp ngay trong lúc này.
Trong cái thời gian mà diễn biến dịch Covid thì chúng tôi cũng thấy là các cấp đảng chính quyền từ trung ương đến địa phương.
Cũng đã có rất là nhiều các gói hoạt động để nhằm hỗ trợ cho các gia đình có hoàn cảnh khó khăn.
Và đặc biệt là các cái doanh nghiệp thì chúng tôi cũng thấy được là những cái việc làm đấy của Đảng, của Chính phủ, của nhà nước.
Cũng rất là hợp lòng dân và cũng rất là thiết thực và cũng rất là ý nghĩa.
Đối với lại các doanh nghiệp trong cái bối cảnh diễn biến dịch Covid 19.
Chính phủ có biện pháp giảm thuế như vậy thì tuy rằng ngân sách thu ngân sách thì sẽ bị giảm xuống, nhưng mà.
Sức mua của xã hội gồm có sức mua của người tiêu dùng cũng như sức mua của các doanh nghiệp sẽ tăng lên.
Dẫn đến chuyện là các doanh nghiệp sẽ có nhiều cơ hội để cung cấp được nhiều hàng hóa hơn cho xã hội.
Như vậy là tôi đánh giá là một biện pháp kịp thời để mà khắc phục cái khủng hoảng dịch bệnh.

Bộ Tài chính đã đề xuất nhiều gói hỗ trợ khác nhau, trong đó có việc giảm 30% thuế thu nhập doanh nghiệp, giảm 50% thuế cho các hộ kinh doanh.
Và chính phủ đã cơ bản nhất trí yêu cầu rút gọn thủ tục để sớm trình Ủy ban Thường vụ Quốc hội trước ngày 10 tháng
Cái gói mà giãn hoãn nộp thuế cũng như tiền thuê đất và giảm 30% cái.
Thuế thu nhập doanh nghiệp này nó được các cái doanh nghiệp đánh giá rất cao vì cái tính hiện thực và cái tính đơn giản cũng như dễ thực hiện của cái việc mà thực hiện cái chính sách này.
Nó là một trong những cái đòn bẩy thúc đẩy cái sự phát triển của các cái doanh nghiệp trong cái thời gian vừa qua, cũng như nó có thể tiếp tục phát huy cái vai trò tác dụng trong 6 cái tháng cuối năm 2021 này.
Cái chính sách này.
Nó sẽ tháo gỡ được rất nhiều khó khăn cho một cái bộ phận rất lớn.
Cái tháo gỡ này rất là đáng ghi nhận và tôi nghĩ rằng là xã hội cũng như các doanh nghiệp, những người kinh doanh sẽ rất phấn khởi.
Thực hiện mục tiêu kép vừa phòng chống dịch vừa phát triển kinh tế xã hội, nhiều doanh nghiệp dù bản thân tự cố gắng xoay sở nhưng vẫn rất cần có các chính sách hỗ trợ từ chính phủ, từ các bộ, ngành.
Từ đó để các doanh nghiệp thấy rằng mình không đơn độc mà trái lại.
Sẽ vững tin và yên tâm hơn rất nhiều trong sản xuất kinh doanh.